Hàng nghìn người dân đã được khám sàng lọc, tư vấn miễn phí bởi các chuyên gia, bác sĩ đến từ Bệnh viện K, Bệnh viện Phổi Trung ương, Bệnh viện Nội tiết Trung ương và Viện Tim mạch Việt Nam.
Hoạt động này nhằm góp phần nâng cao nhận thức, vận động các tầng lớp xã hội cùng cộng đồng chung tay phòng chống các bệnh không lây nhiễm trong bối cảnh gánh nặng từ các bệnh không lây nhiễm ngày càng có chiều hướng tăng và có dấu hiệu trẻ hóa.
Trong số những bệnh không lây nhiễm thường gặp.
Bệnh tim mạch có tỷ lệ mắc và tử vong khá cao.
Theo các chuyên gia y tế, trước đây, độ tuổi mắc tim mạch thường từ 50 đến 90 tuổi, nhưng hiện nay có rất nhiều bệnh nhân trẻ ở độ tuổi lao động từ 30 đến 35 cũng mắc các bệnh lý về huyết áp, tim mạch và thậm chí là không ít trong số đó tử vong do nhồi máu cơ tim.
So với nữ giới, nam giới ở độ tuổi lao động mắc bệnh huyết áp, tim mạch chiếm số lượng áp đảo, lối sống thiếu lành mạnh, sử dụng nhiều rượu, bia, thuốc lá.
Tập thể dục, béo phì là những nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tình trạng trẻ hóa bệnh nhân tim mạch.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Sống khỏe của Truyền hình Nhân dân.
Bệnh rung nhĩ là một trong những loại bệnh lý tim mạch phổ biến và là rối loạn nhịp tim thường gặp.
Rung nhĩ chiếm đến 30% trường hợp nhập viện và nếu không kiểm soát tốt, bệnh có thể dẫn tới biến chứng đột quỵ.
Suy tim do huyết khối, tim đập quá nhanh.
Tôi là Phương Thanh, người sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong 20 phút của chương trình Sống khỏe tuần này.
Để cùng quý vị tìm hiểu thêm những thông tin xung quanh căn bệnh này.
Rung nhĩ là một trong những rối loạn về nhịp tim thường gặp nhất.
Và có thể khiến người bệnh tử vong hoặc bị tàn phế suốt đời. Chính vì vậy, việc hiểu biết và xử trí thích hợp.
Rung nhĩ sẽ giúp tránh được các biến chứng nặng nề. Theo số liệu của Hội Tim mạch châu Âu, khoảng 3% người lớn trên 20 tuổi bị rung nhĩ và tỷ lệ này tăng lên trên 5% ở lứa tuổi trên 69. Trong năm 2010, ước tính trên thế giới có 20,9 triệu nam giới.

Tử vong gấp 2 lần so với người bình thường.
Rung nhĩ là tình trạng buồng nhĩ đập không đều và hỗn loạn, không đồng bộ với nhịp đập của hai buồng thất.
Rung nhĩ thường làm nhịp tim không đều và nhanh, khiến tim bơm máu không hiệu quả ở mỗi nhịp đập.
Rung nhĩ là một trong những cái rối loạn nhịp ngày càng trở nên phổ biến.
Trong cái xã hội hiện nay, đặc biệt là trong cái xã hội mà chuyển từ mô hình bệnh lây nhiễm.
Sang những mô hình bệnh không lây nhiễm giống như là bệnh tim mạch.
Rung nhĩ chiếm một phần tỷ lệ rất là quan trọng.
Rung nhĩ gây ra hai cái vấn đề chính, đó là gây ra cái biến cố về suy tim.
Cái thứ hai là các cái biến cố thuyên tắc do rằng là bản thân cái rung nhĩ đã gây ra cái sự hình thành cục máu đông trong buồng tim.
Và theo dòng máu nó có thể bắn đi những bất cứ nơi nào.
Nếu mà bắn lên não thì có thể gây ra tai biến nhồi máu não.
Có thể bắn lên vào các cái tạng có thể gây hoại tử hoặc là bắn vào các chi gây tắc mạch, vân vân.
Tình trạng này có thể tạm thời, thoáng qua rồi hết nên người bệnh thường không để ý và điều trị sớm.
Điều đáng nói, nhiều người mắc rung nhĩ xuất hiện các triệu chứng như hồi hộp, đánh trống ngực.
Mệt, yếu, nhức đầu, huyết áp thấp, khó thở, nhưng cũng có những người bệnh tiến triển thầm lặng, không triệu chứng.
Những triệu chứng hay gặp nhất là những triệu chứng bệnh nhân có cảm giác như là hồi hộp trống ngực, tức ngực.
Nhiều bệnh nhân cảm thấy rất là khó thở.
Thứ nhất là các cái triệu chứng thường gặp khi mà.
Bệnh nhân mà mới xuất hiện thì cái cảm nhận về cái khó chịu nó rõ rệt hơn.
Cái vấn đề thứ hai là những bệnh nhân mà có khi mà rung nhĩ nhưng mà gây ra một cái tần số tim rất là nhanh.
Thì cái khó chịu lại càng rõ rệt hơn rất nhiều.
Những bệnh nhân mà rung nhĩ cơn có nhiều trường hợp thì người ta cũng không cảm nhận được rằng là người ta đang bị bệnh rung nhĩ.
Rất là thoáng qua, có nhiều người người ta cảm nhận rất rõ.
Có thể là đây là phụ thuộc vào cái tần số do rung nhĩ nó gây ra.
Rung nhĩ nó gây ra một cái tần số rất là đa dạng.
Có nhiều người thì bị rung nhĩ từ lâu rồi, có thể lúc đầu thì rất là khó chịu.
Sau thì vì không có điều kiện, một là đi đến các cơ sở y tế chuyên ngành.
Hoặc là cũng không có điều kiện để quản lý theo các đúng phác đồ.
Thì dần dần người ta cũng có cảm nhận rằng là nó thích nghi hơn.
Nên cái triệu chứng nó có vẻ như lu mờ, nhưng thực ra thì các cái biến cố nó vẫn âm thầm.
Rung nhĩ có thể đưa đến một số biến chứng nguy hiểm, đặc biệt là đột quỵ và suy tim.
Hiện chưa rõ nguyên nhân gây rung nhĩ.
Tỷ lệ xuất hiện rung nhĩ cao hơn ở bệnh nhân có bệnh lý van tim.
Mạch vành, tăng huyết áp, đái tháo đường, bệnh lý tuyến giáp, tuổi cao.
Đặc biệt, tỷ lệ rung nhĩ tăng dần theo tuổi.
Trước kia là tôi bị thiếu máu cơ tim và bị mỡ trong máu cao.
Thế xong rồi đến từ năm 2004 đến năm hay chữa từ đấy đến năm 2010.
Thì bắt đầu chuyển sang rung nhĩ, khó thở này, đau ngực này.
Xong rồi là tức là những cái cơn nó đập nhanh hoảng.
Tức là cái tim nó không đập bình thường đâu mà nó loạn từng cơn một.
Nhưng mà có phải là xong cái cơn ấy thì người lại bình thường.
Mà có khi lúc bây giờ là không phát hiện ra được.
Nhưng mà cứ khi tức là một tuần hoặc là lâu lâu mới phát hiện một lần.
Bác sĩ đã đốt điện được cho tôi và sức khỏe của tôi thì bây giờ đã bình phục rồi.
Bác đấy thì là có tình trạng về là một cái rung nhĩ cơn.
Thực ra là cũng rung nhĩ cơn và bắt đầu nó bắt đầu đã tiến triển thành cái rung nhĩ dai dẳng và chúng tôi.
Tại vì là bác ấy có khoảng độ 6 tháng liền.
Bị rung nhĩ liên tục và lúc đó thì bác gần như là bắt đầu khá thất vọng.
Với cái tình trạng bệnh lý của mình.
Gần như là lúc đó thì do thuốc.
Phải uống rất nhiều thuốc và cái nguy cơ rất cao.
Chưa kể là bác ấy mệt rất nhiều.
Rồi bắt đầu có cái triệu chứng suy tim.
Bắt đầu cái tim đầu to ra.
Lúc đó thì chúng tôi bắt đầu quyết định là tiến hành cái triệt đốt cho bác ấy.
Vào năm 2017 thì năm đấy chúng tôi làm xong.
Thì cái kỹ thuật cũng rất may mắn là được thành công.
Thì sau đấy thì gần như là bác ấy chỉ phải dùng thuốc chống loạn nhịp trong vòng khoảng độ 3 tháng.
Sau 3 tháng thì chúng tôi bỏ vào thuốc chống loạn nhịp, bỏ vào thuốc chống đông.
Và gần như bây giờ thì bác chỉ còn dùng có hai loại thuốc để điều trị cái huyết áp của bác.
Hơi cao thì mình dùng cái thuốc điều trị tăng huyết áp thôi.
Bệnh rung nhĩ thường gặp ở những người lớn tuổi và rất hiếm gặp ở người trẻ.
Tuy nhiên, trong quá trình khám và điều trị.
Các bác sĩ vẫn ghi nhận những trường hợp trẻ tuổi mắc rung nhĩ.
Bệnh nhân sẽ được đeo máy Holter, điện tâm đồ, ghi lại điện tim trong 24 tiếng.
Để phát hiện những rối loạn bất thường của nhịp tim.
Ở người trẻ tuổi không có bệnh tim cấu trúc.
Nguy cơ thường gặp gây rung nhĩ là bệnh lý tuyến giáp như cường giáp.
Một số yếu tố nguy cơ khác ở người trẻ còn đang được nghiên cứu như liên quan đến gen.
Tình trạng lạm dụng chất kích thích, căng thẳng.
Thời gian làm việc dài trên 45 giờ một tuần hay trào ngược dạ dày thực quản.
Nếu như trước đây, các bác sĩ phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Khi điều trị những trường hợp bệnh nhân mắc bệnh rung nhĩ.
Không dung nạp thuốc hoặc trơ với thuốc chống rối loạn nhịp tim.
Thì hiện nay, phương pháp sử dụng năng lượng sóng có tần số radio.
Với sự hỗ trợ công nghệ lập bản đồ điện học 3 chiều 3D.
Đã giải quyết được những vấn đề trên và được triển khai.
Để điều trị rung nhĩ một cách có hiệu quả tại Việt Nam. Với phương pháp này, các bác sĩ đưa dụng cụ thăm dò điện học vào tận trong.
nếu như trước đây các bác sĩ phải đối mặt với nhiều khó khăn khi điều trị những trường hợp bệnh nhân mắc bệnh rung nhĩ

Thì ở tim nó mất ngay cái nhói nhói ở tim. Và hiện nay thì còn mệt nhưng mà.

Người bệnh có thể đi lại và hoạt động bình thường sau vài ngày can thiệp.

Khối đó có thể bắn lên não cho bệnh nhân thì mình dùng có thể giảm cái nguy cơ cho bệnh nhân. Đấy là cái phương pháp kinh điển chúng ta dùng rất nhiều năm rồi. Những cái phương pháp tiếp theo để chúng ta có thể làm cho điều trị rung nhĩ đấy thì người ta có thể có nhiều phương pháp khác nhau. Chẳng hạn như cái phương pháp mà chúng tôi có thể triệt tốt, gọi như khỏi hoàn toàn cái rung nhĩ đấy, người ta dùng cái sóng có tần số radio hoặc là dùng bằng cryo, tức là cái sóng lạnh, người ta có thể triệt tốt được cái rung nhĩ này khỏi hoàn toàn. Và tỷ lệ mà rung nhĩ mà khỏi hoàn toàn nó tùy thuộc vào cái bệnh lý rung nhĩ.
nếu như trước đây các bác sĩ phải đối mặt với nhiều khó khăn khi điều trị những trường hợp bệnh nhân mắc bệnh rung nhĩ

Vì một số thuốc có thể ảnh hưởng đến tình trạng rối loạn nhịp hoặc tương tác với thuốc chống loạn nhịp.
với những bệnh nhân rung nhĩ chúng ta cố gắng ăn để giảm cân đi cũng là làm cho rung nhĩ
Với những bệnh nhân rung nhĩ thì chúng ta cố gắng ăn để giảm cân đi thì cũng làm giảm cho rung nhĩ. Những bệnh nhân rung nhĩ thì chúng ta cũng nên tập luyện một cách nhẹ nhàng, tạo ra cái hoạt động tốt.
Thì người ta thấy rằng cũng có thể làm cho giảm được cái chuyện rung nhĩ cho bệnh nhân.
Các bệnh không lây nhiễm như tim mạch, ung thư, đái tháo đường và bệnh mãn tính về đường hô hấp.
Đang là những sát thủ hàng đầu, chiếm 73% số ca tử vong.
Hàng năm. Nguyên nhân khiến tỷ lệ mắc và tử vong cao đối với các bệnh không lây nhiễm xuất phát từ lối sống.
Và sự chủ quan của người Việt Nam như hút thuốc, uống rượu bia, ăn ít rau, trái cây, ăn nhiều muối, thiếu hoạt động thể lực.
Tình trạng thừa cân béo phì, tăng huyết áp, tăng đường máu, rối loạn lipid máu đều có xu hướng gia tăng nhanh.
Trong khi đó, mạng lưới y tế tuyến cơ sở chưa quản lý được các bệnh mãn tính, nhiều nơi năng lực còn hạn chế.
Đại bộ phận người dân chưa có ý thức kiểm tra sức khỏe định kỳ, sàng lọc phát hiện sớm các bệnh không lây nhiễm và lười rèn luyện thể chất.
Chủ đề Ngày Sức khỏe Thế giới năm nay được chọn là bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Và các thông điệp của năm nay rất phù hợp với chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Thúc đẩy các hoạt động nâng cao sức khỏe và sàng lọc phát hiện sớm, quản lý bệnh.
Chúng tôi khuyến cáo mọi người cần biết các số đo thiết yếu như đường huyết, huyết áp, dung tích phổi để.
Sớm, quản lý bệnh không lây nhiễm nếu có.
Ngày 27 tháng 2 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã phát động chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Tập trung vào ba nhóm nội dung bao gồm nâng cao sức khỏe, bảo vệ sức khỏe và phòng bệnh.
Chăm sóc sức khỏe ban đầu, kiểm soát bệnh tật.
Rèn luyện thân thể bằng đi bộ, bằng tập thể dục giữa giờ, ăn uống dinh dưỡng hợp lý.
Rồi là phòng chống tác hại thuốc lá rượu bia.
Và đặc biệt là chế độ dinh dưỡng phù hợp như là bớt các cái ăn mặn, đường, mỡ.
Và một cái điều nữa rất quan trọng mà phần lớn đại bộ phận người dân ấy là chủ yếu là quan tâm khi mắc bệnh để chữa bệnh.
Nhưng mà vấn đề là các cái bệnh không lây nhiễm, tim mạch, ung thư là nguyên nhân của 80% tử vong của các nước.
Trong Việt Nam và thế giới thì cần phải có được phát hiện sớm bằng các cái khám định kỳ và đặc biệt là các cái khám sức sàng lọc.
Thiết thực triển khai chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Bộ Y tế đã phối hợp với các ban, ngành, đoàn thanh niên và các tổ chức quốc tế, các hội nghề nghiệp như Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Tổ chức nhiều hoạt động nhằm nâng cao nhận thức, thực hành của mỗi người dân để thực hiện các hành vi có lợi cho sức khỏe.
Tự chăm sóc bảo vệ và nâng cao sức khỏe của cá nhân, gia đình và cộng đồng, tăng cường sự tham gia.
Phối hợp liên ngành để xây dựng môi trường nâng cao sức khỏe, giảm thiểu các nguy cơ sức khỏe cho người dân và cộng đồng.
Bảo đảm cho mọi người dân được quản lý, theo dõi sức khỏe liên tục và lâu dài để dự phòng, phát hiện sớm và điều trị.
Chăm sóc sức khỏe toàn diện và hiệu quả, đồng thời vận động các tầng lớp xã hội và cộng đồng.
Chung tay phòng chống các bệnh không lây nhiễm bắt đầu từ việc duy trì lối sống lành mạnh, thường xuyên rèn luyện thể chất vì.